Tại dự thảo nghị định về tổ chức và hoạt động của thanh tra ngành lao động thương binh và xã hội.
Bộ này đã đề xuất cho đoàn thanh tra hoặc thanh tra viên có quyền vào cơ sở sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ bất kể ngày hay đêm mà không cần phải báo trước.
Dự thảo nghị định nêu rõ, việc thanh tra có thể được thực hiện không báo trước nếu có căn cứ cho rằng.
Việc báo trước sẽ ảnh hưởng đến kết quả thanh tra hoặc phải can thiệp ngay để bảo vệ quyền của người lao động.
Hoặc bảo đảm an toàn vệ sinh lao động tại nơi làm việc.
Theo dự thảo, căn cứ báo cáo kết quả thanh tra, nội dung giải trình của đối tượng thanh tra nếu có.
Chậm nhất 15 ngày kể từ ngày nhận được báo cáo kết quả thanh tra.
Người ra quyết định thanh tra phải ban hành kết luận thanh tra.
Trường hợp nội dung kết luận thanh tra phải chờ kết luận về chuyên môn của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Người ra quyết định thanh tra, quyết định kéo dài thời hạn ban hành kết luận thanh tra.
Trên cơ sở nhất trí của người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước cung cấp.